Tin an ninh trật tự cập nhật, với hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản, Bùi Thị Tuyết Trang sinh năm 1986.
Chú xã Tam Anh Nam, huyện Núi Thành, tỉnh Quảng Nam đã bị cơ quan cảnh sát điều tra công an Quảng Nam khởi tố, bắt tạm giam để điều tra làm rõ.
Theo kết quả điều tra, trong khoảng thời gian từ tháng 7 năm 2021 đến tháng 10 năm 2021.
Bùi Thị Tuyết Trang đã lợi dụng mối quan hệ quen biết để vay mượn tiền của nhiều bị hại với mục đích làm đáo hạn ngân hàng.
Nhưng thực tế góp vốn với người khác, sau đó không có khả năng trả nợ.
Tổng số tiền Trang chiếm đoạt của các bị hại là 10,9 tỷ đồng. Vụ việc đang được tiếp tục điều tra mở rộng.